Theo báo cáo do Tổng cục Thống kê mới công bố, tính đến tháng 9, cả nước có 31,8 triệu người từ 15 tuổi trở lên.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19, bao gồm người bị mất việc làm, phải nghỉ giãn việc, nghỉ luân phiên, giảm giờ làm và giảm thu nhập.
Khu vực dịch vụ chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch COVID-19 với 68,9% lao động bị ảnh hưởng.
Tiếp đến là khu vực công nghiệp và xây dựng với 66,4% lao động bị ảnh hưởng.
Tỷ lệ lao động bị ảnh hưởng trong khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản là 23.
Cũng theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, tình trạng thất nghiệp, thiếu việc làm tăng lên so với cùng kỳ năm trước.
Số người thất nghiệp trong độ tuổi lao động 9 tháng năm 2020 là gần 1,2 triệu người, tăng 132,1 nghìn người so với cùng kỳ năm trước.
Thu nhập của người lao động giảm nhẹ so với cùng kỳ năm trước.
thu nhập bình quân tháng từ công việc của lao động có việc làm trong chín tháng năm hai nghìn hai mươi đạt năm năm triệu đồng
hai mươi đạt 5,5 triệu đồng.